Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ công bố kết quả giám định ADN xác định danh tính của 34 liệt sĩ thuộc Trung đoàn 25 Bộ Chỉ huy Mặt trận Tây Nguyên.
Năm 2017, Ban liên lạc truyền thống Trung đoàn 25 cùng với các đơn vị tiến hành khai quật 106 mộ liệt sĩ chưa xác định được thông tin.
Tại Lô E, Nghĩa trang Liệt sĩ tỉnh Đắk Lắk và Nghĩa trang Liệt sĩ huyện Cư Mờ Ga, tiến hành lấy mẫu sinh phẩm 91 hài cốt liệt sĩ để giám định ADN.
Kết quả giám định ADN đã xác định được danh tính của 34 hài cốt liệt sĩ.
Trên cơ sở đó, tỉnh Đắk Lắk đã khắc bia mộ xác định thông tin đầy đủ cho các liệt sĩ.